Thạc sĩ bác sĩ chuyên khoa 1 Nguyễn Minh Trung, Bệnh viện Nhi Đồng 1 cho biết.
Các bác sĩ khoa tai mũi họng Bệnh viện Nhi Đồng 1 đã tiếp nhận một bé gái 13 tháng tuổi.
Trú tại Bình Thuận trong tình trạng quấy khóc và chảy máu một bên mũi trái.
Trước đó khoảng 10 ngày, bé được đưa đi dã ngoại và có tắm suối cùng gia đình.
8 ngày sau, bé bắt đầu gặp phải tình trạng chảy máu mũi trái dỉ dả nhiều đợt.
Gia đình phát hiện sinh vật lạ lấp ló trong mũi trái của bé nên đưa bé đi khám ở phòng khám tư.
Tại đây bé được bác sĩ nội soi phát hiện có con vắt trong mũi trái, tuy nhiên không lấy ra được.
Sau đó bác sĩ khuyên gia đình đưa bé đến bệnh viện Nhi Đồng 1 để lấy dị vật.
Bé được đưa đến Bệnh viện Nhi Đồng 1 cấp cứu trong tình trạng tỉnh táo, sinh hiệu ổn.
Chảy máu mũi trái hiện cầm, có dị vật động đậy ở cửa mũi trái, sau đó chui vào trong hốc mũi.
Bác sĩ Trực cho biết vì bé còn quá nhỏ, chưa hợp tác tốt nên việc nội soi ngay lúc này là khó khăn.
Do đó, ekip quyết định lên kế hoạch gây mê phẫu thuật nội soi lấy dị vật.
Sau khi giải thích rõ cho người nhà về tình trạng của bé cũng như các nguy cơ có thể xảy ra trong quá trình gây mê phẫu thuật.
Bé được làm bộ xét nghiệm tiền mê khẩn và chuẩn bị chuyển phòng mổ.
Các bác sĩ đã tiến hành nội soi bằng optic không độ và lấy con vắt ra khỏi mũi bé.
Qua kiểm tra, bác sĩ nhận định không có tổn thương nghiêm trọng và niêm mạc mũi của bé vẫn được bảo tồn.
Nhờ sự khẩn trương của cả ekip mà chưa có cấu trúc quan trọng nào bị tổn hại và không có tai biến hay biến chứng nào xảy ra nguy hiểm.
Sau mổ, tình trạng bé ổn định, chơi và bú bình thường.
Theo bác sĩ Nguyễn Minh Trung, dị vật sống vắt đỉa rất nguy hiểm, nếu để lâu trong mũi có thể gây ra các biến chứng như nhiễm trùng, mất máu.
Nghiêm trọng hơn, chúng có thể chui vào các cấu trúc khó tiếp cận như các xoang cảnh mũi, chui xuống họng thanh quản gây ho khó thở.
Do đó, việc phát hiện và loại bỏ sớm dị vật sống là cực kỳ quan trọng.
Phụ huynh cần hiểu rõ về các loại dị vật và đưa bé đi khám ngay khi nghi ngờ có dị vật mũi như chảy máu mũi, chảy mũi hôi một bên.
Ngoài ra cũng cần hạn chế cho các bé tắm rửa hay uống trực tiếp nước từ sông suối để tránh vắt đỉa xâm nhập vào cơ thể, bác sĩ Trung nhấn mạnh.
Theo các bác sĩ, phần lớn các trường hợp dị vật trong mũi và khoang mũi không nghiêm trọng và có thể trì hoãn việc lấy dị vật.
Tuy nhiên, một số vật tắc trong mũi có khả năng di chuyển xuống miệng và có nguy cơ bị nuốt phải, thậm chí bị hít vào đường thở gây dị vật đường thở.
Dị vật trong mũi để lâu sẽ gây viêm loét mũi, viêm mũi xoang. Với những dị vật có chứa hóa chất như pin điện tử, cần lấy ngay trong vòng 4 giờ.
Nếu để lâu, pin sẽ có chứa axit gây loét niêm mạc, chảy máu, thủng vách ngăn mũi, gây sẹo co kéo.
Cách phát hiện, điển hình là dị vật trong mũi gây ra đau hoặc tắc nghẹt mũi một bên có dị vật.
Chảy máu mũi cũng là triệu chứng của dị vật trong mũi vì niêm mạc mũi có thể bị chảy xước.
Chảy máu mũi cũng rất dễ gây buồn nôn nên người bệnh có thể nôn.
Khoang mũi thông với phía sau họng miệng, vì vậy rất có khả năng dị vật bị đẩy xuống họng.
Có những trường hợp dị vật bị nuốt xuống hoặc bị tắc gây nghẹt thở.
Triệu chứng của ngạt, rít, khó thở hoặc không nói được là những gợi ý để đánh giá toàn bộ mũi họng và phổi để tránh bỏ sót dị vật.
Nhiễm trùng là một triệu chứng hay gặp khác của dị vật trong mũi.
Mẩu giấy ăn bị sót lại hoặc để quên là nguyên nhân thường gặp.
Mùi hôi cũng có thể là dấu hiệu của tình trạng dị vật ở mũi trong một thời gian dài.
Có thể phát hiện được dị vật do dị vật gây ra tình trạng hơi thở hôi hay mùi hôi từ mũi có thể liên quan tới tình trạng chảy nước mũi do dị vật.
Vậy cần xử lý như thế nào?
Nếu phát hiện trẻ có dị vật mũi, người lớn nên hỏi nhẹ nhàng, không nên quát mắng trẻ.
Có thể bịt bên mũi và cho trẻ xì mạnh nếu dị vật nhỏ có thể ra được.
Phần lớn dị vật có thể quan sát được trong điều kiện đầy đủ ánh sáng và với một vài dụng cụ.
Nếu dị vật ở sâu phía trong hoặc có biến chứng nhiễm trùng xoang nghiêm trọng, các bác sĩ có thể chỉ định thăm khám bằng nội soi hoặc CT scan.
Khi phát hiện hoặc nghi ngờ trẻ bị dị vật trong mũi, không nên bịt bông vào cửa mũi vì có thể làm dị vật chui vào sâu hơn.
Tốt nhất, hãy đưa trẻ tới chuyên khoa tai mũi họng để các bác sĩ có chuyên môn lấy dị vật ra một cách dễ dàng và an toàn.
Nếu dị vật là cục pin thì phải được lấy ra khỏi mũi càng sớm càng tốt, vì khi pin bị phân hủy bởi dịch mũi gây hoại tử mô xung quanh.